Liên quan đến hành vi làm giả giấy xét nghiệm COVID-19, thông tin từ Công an huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định cho biết.
Chốt kiểm soát liên ngành phòng chống dịch bệnh COVID-19 của Ủy ban nhân dân huyện vừa phát hiện một trường hợp tài xế.
Làm giả giấy xét nghiệm âm tính với COVID-19 để được qua chốt kiểm dịch.
Vào dạng sáng ngày 27 tháng 7, các lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát liên ngành phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Của Ủy ban nhân dân huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định đã tiến hành dừng xe tải mang biển kiểm soát 22C 590.
Để làm thủ tục kiểm soát khai báo y tế.
Lái xe là Trần Đình Quảng, chú tại tỉnh Tuyên Quang đã xuất trình một giấy xét nghiệm âm tính của Bệnh viện Phương Bắc tỉnh Tuyên Quang.
Và 4 tờ phiếu kết quả xét nghiệm của Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh tỉnh Nam Định.
Tại cơ quan công an, Trần Đình Quảng khai nhận 4 tờ phiếu kết quả xét nghiệm trên do Phạm Quang Trung.
Trú tại thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang, hiện đang là phụ xe khách đưa cho Trần Đình Quảng.
Trung đã làm giả nội dung trong tờ phiếu kết quả xét nghiệm, tự ý ghi thông tin của Trần Đình Quảng vào phiếu.
Trong khi Quảng không thực hiện test covid mười chín tại Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh tỉnh Nam Định vào ngày 26 tháng 7 năm 2021.
Công an huyện Nam Trực tỉnh Nam Định đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Làm rõ hành vi, động cơ, mục đích của các đối tượng có liên quan, tiến hành xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.